Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát Cơ động Công an tỉnh Đắk Lắk vừa bàn giao một đối tượng trong đường dây chuyên làm giả các loại giấy tờ.
Từ tỉnh Bình Dương trốn lên Đắk Lắk cho công an thành phố Thủ Dầu Một tỉnh Bình Dương xử lý theo thẩm quyền.
Đối tượng là Tống Thanh Trí, chú tại xã Đờ Lê Y Giang, huyện Ia Hờ Leo, tỉnh Đắk Lắc.
Theo cơ quan công an, khoảng tháng 10 năm 2019, Bàng Văn Phúc quê ở tỉnh Bắc Cạn nhờ Trí làm giả một bộ hồ sơ để đi xin việc.
Sau đó thông qua mạng xã hội, Trí đã liên hệ với một đối tượng khác và làm được hồ sơ cho Phúc.
Tuy nhiên, khi Phúc cầm bộ hồ sơ giả đi xin việc thì bị phát hiện.
Trí bị công an thành phố Thủ Dầu Một ra quyết định khởi tố bị can, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú về tội làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức.
Đến ngày 1 tháng 5 năm 2021, Trí bỏ trốn khỏi địa phương.
Qua điều tra, công an xác định Trí là một trong bảy thành viên của một đường dây chuyên làm giả các loại giấy tờ như căn cước công dân, giấy phép lái xe, các loại bằng cấp, hồ sơ xin việc làm.
Mỗi bộ hồ sơ, các đối tượng thu từ 5 đến 10 triệu đồng.
Hiện các đối tượng trong đường dây của Trí đã bị công an bắt giữ, còn Trí thì bỏ trốn.
Đến ngày 18 tháng 6, Trí đã bị phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Đắk Lắk phát hiện và bắt giữ.
Thưa quý vị, thời gian gần đây, nhiều người dân trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn đã nhận được cuộc gọi của một số người tự xưng là cảnh sát giao thông.
Yêu cầu nộp tiền phạt vi phạm trật tự an toàn giao thông với hình thức phạt nguội.
Tuy nhiên thì việc cảnh sát giao thông gọi điện, nhắn tin cho người vi phạm giao thông thông báo bị phạt nguội là không đúng.
Đây là hình thức lừa đảo nhằm chiếm đoạt tài sản của một số đối tượng, nên người dân cần nêu cao tinh thần cảnh giác.
Nội dung các cuộc điện thoại.
Chủ yếu là thông báo chủ thuê bao đã vi phạm trật tự an toàn giao thông, nay đã quá thời hạn xử lý, yêu cầu cập nhật tên tuổi.
Số căn cước công dân, số tài khoản ngân hàng để phòng cảnh sát giao thông cung cấp số biên bản vi phạm, kèm theo hành vi vi phạm, hình thức xử lý, số tiền nộp phạt.
Khi nạn nhân còn đang thắc mắc, các đối tượng này yêu cầu nạn nhân chuyển tiền vào tài khoản định sẵn hoặc cung cấp mã OTP để xác minh, điều tra và xử lý.
Trước tình trạng nhiều người phản ánh về việc cảnh sát giao thông gọi điện nhắn tin thông báo phạt nguội, thậm chí bị mất tài sản, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Bắc Kạn khẳng định.
Lực lượng cảnh sát giao thông không bao giờ gọi điện nhắn tin, thông báo phạt nguội đối với bất cứ cá nhân, đơn vị hay người dân nào.
Vì vậy khuyến cáo người dân khi nhận được cuộc gọi từ các số lạ, xưng là cảnh sát giao thông, thông báo phạt nguội, tuyệt đối không làm theo hướng dẫn của các đối tượng.
Không cung cấp thông tin cá nhân, tài khoản ngân hàng với các đối tượng bằng bất kỳ hình thức nào, tránh những thiệt hại đáng tiếc xảy ra.
Quý vị thân mến, là một trong những chủ đề đặc sắc trong chương trình Năm du lịch quốc gia Quảng Nam 2022, Festival biển Hội An cảm xúc mùa hè đã chính thức được khai mạc vào chiều qua tại bãi biển An Bàng, thành phố Hội An.
Chuỗi các hoạt động đã thu hút rất đông đảo người dân và du khách.
biển an bàng trong buổi khai mạc festival biển hội an cảm xúc mùa hẻ

Người dân và du khách tắm biển, trải nghiệm ẩm thực, mua sắm những món đồ lưu niệm với những gian hàng sắp đặt ngay tại bãi biển.
Rộn ràng, đông vui, du lịch thực sự hồi sinh sau 2 năm đóng băng vì dịch bệnh. Cảm thấy rất là vui và háo hức khi mà có nhiều hoạt động tổ chức ở bãi biển để cho mọi người vừa tham quan mà cũng vừa biết thêm những cái sản phẩm địa phương của Quảng Nam. Nghĩ là tất cả mọi người nên đến đây một lần để thưởng thức những cái điều mới mẻ như vậy. Đó, chương trình cảm xúc mùa hè mà mình phải cảm xúc lên thôi.

nghĩ là tất cả mọi người nên đến đây một lần để tưởng thức những điều mới mẻ như vậy

festival biển hội an cảm xúc mùa hẻ hai nghìn hai mươi hai sẽ diễn ra từ nay đến ngày ba mươi một tháng bảy tại các bãi biển trên địa bàn thành phố

trong khuôn khổ sự kiện các hoạt động thể thao và trò chơi dân gian trên biển được tổ chức thường xuyên vào các ngày cuối tuần

sẽ mang đến cho người dân và du khách một mùa hè tràn đầy năng lượng và cảm xúc

với nhiều hoạt động điểm nhấn như ngày hội thái diều từ hai mươi bốn đến ba mươi tháng bảy tại các bãi biển trên địa bàn thành phố
sẽ mang đến cho người dân và du khách một mùa hè tràn đầy năng lượng và cảm xúc

sẽ mang đến cho người dân và du khách một mùa hè tràn đầy năng lượng và cảm xúc
cảm xúc mùa hẻ hai nghìn hai mươi hai sẽ diễn ra từ nay đến ngày ba mươi một tháng bảy tại các bãi biển trên địa bàn thành phố
sẽ mang đến cho người dân và du khách một mùa hè tràn đầy năng lượng và cảm xúc

cảm xúc mùa hẻ hai nghìn hai mươi hai sẽ diễn ra từ nay đến ngày ba mươi một tháng bảy tại các bãi biển trên địa bàn thành phố

cảm xúc mùa hẻ hai nghìn hai mươi hai sẽ diễn ra từ nay đến ngày ba mươi một tháng bảy tại các bãi biển trên địa bàn thành phố
sẽ mang đến cho người dân và du khách một mùa hè tràn đầy năng lượng và cảm xúc
cảm xúc mùa hẻ hai nghìn hai mươi hai sẽ diễn ra từ nay đến ngày ba mươi một tháng bảy tại các bãi biển trên địa bàn thành phố
sẽ mang đến cho người dân và du khách một mùa hè tràn đầy năng lượng và cảm xúc
cảm xúc mùa hẻ hai nghìn hai mươi hai sẽ diễn ra từ nay đến ngày ba mươi một tháng bảy tại các bãi biển trên địa bàn thành phố
Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu cho biết vừa triệt xóa thành công một điểm đánh bạc, bắt giữ 7 đối tượng có liên quan.
Trước đó, từ tin báo của quần chúng nhân dân, cảnh sát hình sự công an huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu.
Bố trí lực lượng bắt quả tang 7 đối tượng đang có hành vi đánh bạc dưới hình thức đánh bài ăn tiền.
Tại một căn nhà trên địa bàn ấp Vĩnh Tiến, xã Vĩnh Thịnh, huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ một bộ bài hàng chục triệu đồng cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Thưa quý vị, tiến hành kiểm tra một cơ sở karaoke trên địa bàn của thị xã Giá Rai.
Lực lượng chức năng công an tỉnh Bạc Liêu phát hiện hàng chục thanh niên có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Theo đó, vào khoảng 0 giờ 30 phút ngày 19 tháng 6, cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Bạc Liêu.
Phối hợp với công an thị xã Giá Rai tiến hành kiểm tra quán karaoke Sông Ngân.
Thuộc khóm 5 phường Hộ Phòng, thị xã Giá Rai do Hứa Phong Vũ sinh năm 1979 làm quản lý.
Thời điểm lực lượng công an kiểm tra, bên trong quán vẫn còn 3 phòng hút đang hoạt động với 16 khách.
Kiểm tra các phòng hát, lực lượng công an phát hiện hai viên thuốc lắc.
Kiểm tra phòng của Hứa Phong Vũ, lực lượng công an phát hiện 236,5 viên thuốc lắc.
10 bịch ni lông ma túy cùng một số loại hung khí nguy hiểm.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra xử lý.
Chiều ngày 19 tháng 6, thông tin từ đồn biên phòng Vĩnh Ngương, Bộ đội biên phòng tỉnh An Giang cho biết.
Đơn vị vừa mật phục, phát hiện và thu giữ khoảng 19 kg cần sa từ Campuchia về Việt Nam.
Theo đó, tổ công tác của đồn biên phòng Vĩnh Ngươn phối hợp với đồn biên phòng cửa khẩu Vĩnh Hội Đông.
Tổ chức tuần tra trên địa bàn giáp ranh giữa phường Vĩnh Ngươn, thành phố Châu Đốc và xã Vĩnh Hội Đông.
Huyện An Phú phát hiện hai đối tượng đi bộ theo bờ ruộng hướng từ Campuchia về Việt Nam có biểu hiện nghi vấn.
Tổ công tác ra tín hiệu dừng lại để kiểm tra nhưng bỏ lại bao tải và chạy trốn về Campuchia.
Qua kiểm tra tại hiện trường phát hiện một bao tải màu xanh mà hai đối tượng bỏ lại.
Bên trong có chứa cành, lá, hoa quả cây cần sa trọng lượng 16 kg.
Tiếp đó, đồn biên phòng Vĩnh Quân phối hợp với công an, viện kiểm sát thành phố Châu Đốc.
Tiến hành khám nghiệm hiện trường mở rộng phát hiện thêm một bao tải màu xanh có chứa lá, thân, hoa quả của cây cần sa, trọng lượng khoảng 3 kg.
Hiện đồn biên phòng Vĩnh Ngươn phối hợp với các cơ quan chức năng tiến hành điều tra vụ án theo quy định của pháp luật.
Ngày 19 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương cho biết đã tạm giữ ba đối tượng.
Đỗ Thanh Sang, Trần Ngọc Phúc và Ngô Phước Nghĩa để điều tra làm rõ về hành vi tàng trữ, mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, tại đoạn đường Mỹ Phước Tân Vạn thuộc khu phố 5, phường Định Hòa, thành phố Thủ Dầu Một.
Phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Bình Dương phối hợp công an phường Định Hòa, thành phố Thủ Dầu Một.
Phát hiện và bắt quả tang đối tượng Đỗ Thanh Sang và Trần Ngọc Phúc có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ một đoạn ống hút nhựa màu trắng hàng kính hai đầu, bên trong chứa tinh thể màu trắng.
Các đối tượng khai nhận là ma túy mua từ Ngô Phước Nghĩa để sử dụng.
Tiến hành khám xét nơi ở của đối tượng Nghĩa tại một căn nhà trên đường DX 067, phường Định Hòa, thành phố Thủ Dầu Một.
Cơ quan cảnh sát điều tra phát hiện và thu giữ hai đoạn ống hút nhựa màu trắng hàng kính hai đầu bên trong chứa heroin.
Ngô Phước Nghĩa khai nhận đã bán ma túy cho Sang và Phúc.
Khoảng hơn 8 giờ 30 phút sáng nay ngày 19 tháng 6, một xe đầu kéo đang lưu thông trên quốc lộ 51, tỉnh Đồng Nai.
Thì bất ngờ bốc cháy dữ dội, tài xế đã nhanh chóng mở cửa thoát thân trước khi đầu xe bị thiêu rụi.
Vụ việc còn khiến cho giao thông trên quốc lộ 51 hướng Bà Rịa Vũng Tàu ùn tắc.
Thời điểm trên, nam tài xế lái xe đầu kéo mang biển số tỉnh Đồng Nai lưu thông trên quốc lộ 51 hướng đi Bà Rịa Vũng Tàu.
Khi qua khỏi ngã tư Vũng Tàu, phường Long Bình Tân, thành phố Biên Hòa khoảng 1 km thì cabin xe đầu kéo bất ngờ bốc khói.
Tài xế dừng phương tiện kiểm tra thì lửa từ đầu xe bùng lên cháy ngùn ngụt.
Một số tài xế khác lưu thông phương tiện qua khu vực dùng bình chữa cháy mini dập lửa nhưng bất thành.
Ngọn lửa bao trùm toàn bộ đầu xe. Lực lượng phòng cháy chữa cháy thành phố Biên Hòa sau đó có mặt tiến hành dập tắt ngọn lửa.
Tuy nhiên, gần như toàn bộ đầu xe đã bị thiêu rụi trơ khung, hiện nguyên nhân vụ cháy đang được làm rõ.
Rạng sáng ngày 19 tháng 6, Phòng Cảnh sát Đường thủy Công an thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng với Biên phòng Cảng Nhà Rồng.
Đã tổ chức vây bắt.
Nhóm đối tượng manh động có hành vi sử dụng máy bơm công suất lớn để bơm hút cát trái phép trên sông Đồng Nai.
Từ tin báo của quần chúng, phòng cảnh sát đường thủy công an tp hcm đã lên kế hoạch mật phục.
Tại khu vực cảng Long Bình, phường Long Bình, tp Thủ Đức.
Đến 0 giờ 30 phút ngày 19 tháng 6, tổ công tác phát hiện một nhóm 8 đối tượng trên hai ghe gỗ không số đăng ký gồm.
Một ghe có gắn thiết bị bơm hút cát công suất lớn và một ghe mua chưa rõ tải trọng.
Tổ công tác ra hiệu lệnh và tìm cách áp sát khống chế, nhưng các đối tượng đã liều lĩnh tăng ga bỏ chạy, nhảy xuống sông bỏ trốn.
Tổ công tác đã kịp thời trấn áp và bắt giữ hai ghe gỗ cùng một đối tượng tên Phạm Hồng Thích, sinh năm 1982, quê Long An.
Hiện hai tăng vật và đối tượng đã được bàn giao cho biên phòng cửa khẩu Nhà Rồng tiếp tục xử lý theo quy định.
Ngày 19 tháng 6, Công an quận Bình Tân cho biết đơn vị vừa phối hợp cùng với Phòng Cảnh sát Hình sự và Phòng Cảnh sát Đường Thủy.
Triệt phá thành công sòng bạc do Mai Đặng Chí Tài, 26 tuổi, ngụ tại Bình Tân cầm đầu.
Qua công tác nắm địa bàn, công an quận Bình Tân phát hiện một sòng bạc bằng hình thức đá gà ăn tiền hoạt động ở bãi đất trống thuộc phường An Lạc.
Bãi đất nằm cạnh rạch nước lên, đường vào nhỏ hẹp và được canh phòng cẩn thận.
Sòng bạc này quy tụ hàng chục con bạc tham gia mỗi ngày.
Vì thế, công an quận Bình Tân phối hợp cùng phòng cảnh sát hình sự, cảnh sát đường thủy bất ngờ ập đến, khiến các con bạc hốt hoảng tháo chạy.
Tuy nhiên, mọi lối đã bị ngăn chặn.
Có 45 người bị giữ tại hiện trường cùng các tăng vật và tiền mặt.
Qua đấu tranh, công an xác định Mai Đặng Trí Tài đứng ra tổ chức trận đá gà.